Tại Hà Nội, khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tổ chức chương trình khám sàng lọc, tư vấn siêu âm miễn phí dành cho trẻ em mọi lứa tuổi nhằm phát hiện sớm các dị tật bẩm sinh hệ sinh dục, tiết niệu và các dị tật khác.
Các dị tật tiết niệu sinh dục ở trẻ em thường xuất hiện khi trẻ mới sinh ra và làm thay đổi hình dạng hoặc chức năng của một hoặc nhiều bộ phận trong hệ cơ quan này.
Đặc điểm nổi bật của dị tật tiết niệu và sinh dục ở trẻ em là diễn biến nhanh, càng nhỏ tuổi bệnh càng nặng và khả năng phục hồi sau mổ tốt hơn ở người lớn. Khi các cháu còn nhỏ ấy thì tỷ lệ thành công của nó sẽ cao hơn rất nhiều. Tỷ lệ phẫu thuật cái bệnh lỗ tiểu lệch thấp tùy thể, những cái thể nhẹ thì hầu như thành công 100%, còn những cái thể mà nặng hơn thì sau đó nó có những cái biến chứng nhỏ thì chúng tôi sẽ khắc phục và để làm sao sau này các cháu sẽ hoàn chỉnh hoàn toàn chức năng.
Ngoài các dị tật bẩm sinh, hệ sinh dục và hệ tiết niệu, các bác sĩ cũng khám tư vấn các bệnh lý tiêu hóa và các khối u bẩm sinh, các dị tật tay chân, lồng ngực như thừa ngón, biến dạng chi, lõm xương ức.
Với những dị tật bẩm sinh này, trẻ cần được phát hiện và xử lý kịp thời để phát triển bình thường và hòa nhập cuộc sống.